Đến là mọi người xóm làng làm sao lúc nào cũng phải vui vẻ. Trang con lớn hơn em, con phải dạy em học, tắm rửa cho em con nhé.
Hôm nào bố về, ba bố con mình lại đi ăn đậu rán.
Hứa với bố ở nhà phải ngoan con nhé.
Con người ta dù có phạm sai lầm bao nhiêu chăng nữa.
Họ vẫn không quên dành phần lương thiện đẹp đẽ nhất cho những đứa con của mình.
Những đứa trẻ của Thịnh đang nhận được sự quan tâm chia sẻ của cộng đồng người thân xóm làng.
Với tình yêu này, chúng tôi tin rằng những đứa con của Thịnh sẽ vững vàng vượt lên mất mát.
Để bước tiếp và nhân từ với sai lầm của cha mình.